Chiều ngày 9 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế. Từ đầu năm 2010.
Đến nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Bên cạnh đó, lực lượng công an toàn tỉnh còn tập trung làm tốt các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt, Công an Thừa Thiên Huế là một trong những địa phương triển khai thực hiện sớm chủ trương đưa công an chính quy về xã và đến nay, sau thời gian thực hiện, chủ trương này đã được cấp ủy, chính quyền các cấp và đông đảo cán bộ, nhân dân đồng tình, đánh giá cao.
Tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đã chúc mừng những thành tích xuất sắc của Công an Thừa Thiên Huế đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao Công an tỉnh đã tham mưu giải quyết kịp thời các vụ việc nổi lên, giữ vững ổn định tình hình và triển khai thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về xã của Công an Thừa Thiên Huế trở thành đơn vị điển hình trong thực hiện chủ trương này.
Thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm chỉ đạo, bên cạnh việc phát huy những kết quả đã đạt được, Công an Thừa Thiên Huế cần tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình để kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp.
tại buổi làm việc đại tướng tô lâm đánh giá cao công an thừa thiên huế đã đạt được trong thời gian qua